Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020 đang đến gần, đây cũng là thời điểm mà nhu cầu sử dụng điện của người dân tăng cao.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn về điện, cháy nổ. Do vậy, công ty điện lực tỉnh Gia Lai đã sớm triển khai kế hoạch tăng cường kiểm tra nguồn điện.
Thành phố Pleiku là nơi diễn ra nhiều lễ hội, tập trung dân cư đông, sử dụng thiết bị điện an toàn là một trong những giải pháp hàng đầu.
Nhằm phòng chống nguy cơ cháy nổ, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Đối với những cái khu vực làng đồng bào thiểu số thì điện lực cũng tập trung thực hiện những cái giải pháp về kỹ thuật để đảm bảo cấp điện.
Đồng thời cũng tuyên truyền, có giải pháp tuyên truyền cho bà con nhân dân biết về cái cách sử dụng điện an toàn, tiết kiệm.
Nhằm phục vụ tốt các hoạt động chính trị xã hội, yêu cầu về an ninh và nhu cầu sinh hoạt.
Vui chơi giải trí của nhân dân tỉnh Gia Lai.
Trong dịp lễ Tết 2020, Công ty Điện lực Gia Lai đã có kế hoạch vận hành hệ thống lưới điện đảm bảo an toàn, tin cậy và ổn định.
Những điểm được ưu tiên cấp điện gồm trụ sở cơ quan lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, cơ quan quốc phòng an ninh.
Phát thanh truyền hình, bệnh viện, cơ sở sản xuất nước sạch, địa điểm diễn ra các hoạt động chính trị, văn hóa của địa phương.
Tết Canh Tý 2020 thì dự kiến cái dự báo phụ tải của công ty điện lực Gia Lai là khoảng.
MW. Tuy nhiên, trong thời gian lễ Tết thì chúng tôi bố trí lực lượng trực truyền thống và các tổ thao tác lưu động để đảm bảo sửa chữa và kịp thời các sự cố trên lưới điện 110.
Tuy nhiên, để hạn chế thấp nhất nguy cơ mất an toàn do điện, cùng với nỗ lực của lực lượng chức năng, người dân, doanh nghiệp.
Khi sử dụng điện sinh hoạt cần kiểm tra kỹ nguồn điện, đảm bảo các thiết bị sử dụng điện phải an toàn, nâng cao ý thức để đón Tết an toàn lành mạnh.
Đồng thời khi xảy ra sự cố.
Cần hỗ trợ về điện, người dân thông báo cho các điện lực tại địa phương hoặc qua tổng đài 1900 1909 để được hỗ trợ và xử lý kịp thời.